Trong quá trình xe chạy bị cuốn rơm dưới máy dẫn đến cháy xe. Ngày hôm nay, Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thanh Tuấn, 27 tuổi, trú tại xã Tân Hội, huyện Tân Châu về hành vi buôn bán pháo nổ. Theo đó, tại khu vực ấp Tân Lâm, xã Tân Hà, Tuấn bị bắt quả tang.
Đang điều khiển xe mô tô không biển số kéo theo thùng chở ba ni lông.
Từ hướng Campuchia về Việt Nam có nhiều dấu hiệu bất minh.
Qua kiểm tra, công an huyện Tân Châu phát hiện bên trong ba bao ni lông.
Có chứa 72 hộp giấy hình chữ nhật nghi là pháo, có trọng lượng 108 kg.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận 72 hộp hình chữ nhật trên là pháo hoa.
Tuấn mua lại từ một người đàn ông với giá 21 triệu đồng.
Địa điểm nhận hàng cách khu vực biên giới Việt Nam Campuchia khoảng 2 km.
Đang trên đường vận chuyển về nhà cất giấu thì bị phát hiện bắt giữ.